Bộ Y tế vừa ban hành thông tư số 17/2019 về việc hướng dẫn giám sát đối với 9 loại bệnh dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Bộ Y tế yêu cầu phải tổ chức cách ly y tế đối với 9 loại bệnh truyền nhiễm nhóm B sau.
Bạch hầu, ho gà, sởi, rubella, than, viêm màng não do mô cầu, chân tay miệng, thủy đậu và quai bị.
Việc giám sát bệnh dịch truyền nhiễm sẽ được thực hiện đối với các đối tượng.
Người mắc bệnh truyền nhiễm, người mang mầm bệnh truyền nhiễm, người bị nghi ngờ mắc bệnh truyền nhiễm.
Tác nhân gây bệnh truyền nhiễm, ổ chứa trung gian truyền bệnh và các yếu tố nguy cơ.
Giám sát bệnh dịch truyền nhiễm được thực hiện dưới hai loại hình là giám sát dựa vào chỉ số và giám sát dựa vào sự kiện.
Giám sát dựa vào chỉ số được thực hiện thông qua việc thu thập thông tin về các bệnh truyền nhiễm.
Bao gồm giám sát thường xuyên và giám sát trọng điểm.
Giám sát dựa vào sự kiện là việc thu thập các thông tin, sàng lọc, xác minh các dấu hiệu cảnh báo từ nguồn tin của cộng đồng mạng xã hội.
Ngoài ra, thông tư nêu rõ việc giám sát bệnh, dịch bệnh truyền nhiễm được thực hiện trên toàn phạm vi địa bàn quản lý hành chính.
Chú trọng tại một số nơi tập trung đông người như cơ sở y tế, khu vực cách ly bệnh truyền nhiễm.
Khu đang có ổ dịch, dịch, nơi cư trú, học tập, làm việc, điểm đến du lịch, khu vực cửa khẩu đường bộ, đường sắt, đường hàng không, đường thủy, khu vực xảy ra thiên tai thảm họa.